Tại Phủ Chủ tịch, quyền Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã tiếp nguyên Tổng thống Cộng hòa Mozambique Armando Emilio Kebucha nhân dịp ngài sang Việt Nam viếng Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Tại buổi tiếp, quyền Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh gửi lời cảm ơn chân thành nhất đến đất nước Mozambique đã cử ngài nguyên Tổng thống thay mặt cho chính phủ và nhân dân Mozambique đến dự quốc tang của Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Quyền Chủ tịch nước nêu rõ, Việt Nam luôn coi trọng quan hệ với Mozambique, coi Mozambique là đối tác ưu tiên hợp tác của Việt Nam tại châu Phi.
Nguyên Tổng thống Mozambique trân trọng gửi lời chia buồn sâu sắc của Tổng thống Mozambique Filipe Nyusi đến nhân dân Việt Nam, bày tỏ sự tiếc thương và chia buồn với nhân dân Việt Nam trước sự ra đi của Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Nguyên Tổng thống Mozambique tin tưởng nhà nước và nhân dân Việt Nam sớm vượt qua thời điểm khó khăn này, tiếp tục giành được những thành tựu to lớn hơn nữa.
Trong công cuộc xây dựng và phát triển đất nước.